Nhưng có một sự thật là vẫn có những kẻ mê muội tin vào luận điệu nhảm nhí, hoang đường và tiếp tay cho chúng thực hiện các hoạt động khủng bố phá hoại đất nước từ bên trong.
Đằng sau những chiêu trò lừa phỉnh gây ảo tưởng cho số trong nước của các đối tượng cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và cái kết thích đáng dành cho những kẻ tiếp tay thực hiện các hoạt động phá hoại sẽ là nội dung chính trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Lòng thù hận với chế độ đã đánh bại họ thì đó là tháng tư đen hay là ngày quốc hận. Gần 50 năm sau ngày đất nước thống nhất, lịch sử đã sang những trang mới.
Với nhiều người, quá khứ đau thương của dân tộc đã khép lại.
Với họ không còn sự hận thù, mà thay vào đó là sự tự hào khi hướng về Tổ quốc, mong muốn được chia sẻ, đóng góp để xây dựng đất nước.
Tuy nhiên, đối lập với những tư tưởng tiến bộ này, vẫn có những kẻ tỏ ra hậm hực, cay cú với những thành quả mà Đảng và.

Cốt cán của tổ chức phản động lưu vong có tên Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là những kẻ như vậy.
Mưu đồ thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam, xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng, hiện thực hóa cho ảo tưởng khôi phục nền Việt Nam Cộng hòa thế hệ thứ ba.
Còn gọi là Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, luôn được chúng nung nấu, ấp ủ.
Cũng từ đây, kế hoạch tuyển bộ lực lượng, móc nối, chỉ đạo một số đối tượng trong nước thực hiện các hoạt động phá hoại.
Nhằm đưa đất nước vào tình trạng bất ổn về an ninh chính trị, được chúng vạch ra với các phương thức, thủ đoạn hết sức manh động.
Tổ chức này là một tổ chức khủng bố, phá hoại, bạo loạn vũ trang, hoạt động chống phá rất nguy hiểm.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Ngày 30 tháng 1 năm 2018, Bộ Công an đã đưa cái tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời vào danh sách các cái tổ chức khủng bố và công khai trên cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Lợi dụng các diễn đàn, nền tảng mạng xã hội, số đối tượng cầm đầu tại Hoa Kỳ như Lisa Phạm, Kelly Triệu, Quách Thế Hùng, Lý Hồng Thái.
Liên tục đăng tải những thông tin bôi nhọ hình ảnh lãnh tụ, xuyên tạc, công kích chính sách đường lối của Đảng, nhà nước.
Hay lợi dụng một số vụ việc để bóp méo, kích động một số thành phần chống đối trong nước.
Mặt khác, với chủ trương giết sạch, phá sạch, đốt sạch nhằm tạo tiếng vang gây rúng động dư luận và cũng là để phô trương thanh thế của tổ chức.
Chúng liên tục móc nối vào nội địa, lôi kéo, tuyển lựa thành viên để thực hiện ý đồ bạo động vũ trang mang tính chất khủng bố.
Mục tiêu mà chúng hướng tới phá hoại là các trụ sở cơ quan nhà nước.
Các công trình trọng điểm vào dịp kỷ niệm những ngày lễ lớn của đất nước.
Những chiêu trò lừa phỉnh, bịp bợm, củng cố niềm tin cho số cơ sở ngầm trong nước khiến những kẻ này phải nhận kết cục cay đắng.
Chúng luôn rêu rao cái là ngày các cái thời hạn này, ngày này ngày kia thì Tổng thống Đào Minh Quân sẽ về tiếp quản chính quyền.
Và sau khi tiếp quản sẽ cấp phát nhà miễn phí cho những người tham gia tổ chức.
Chính phủ quốc gia lâm thời, chúng ta cũng thấy rằng đây là một cái luận điệu hết sức hoang đường.
Thực tế thì chúng ta cũng thấy rằng các cái mốc thời gian mà các đối tượng này đưa ra như thế thì đã trôi qua rồi.
Và chúng ta cũng không thấy là Đào Minh Quân về nước được.
Đấy, thì rõ ràng đây là một cái luận điệu mà tuyên truyền hết sức là hoang đường và chúng nhắm vào các đối tượng là có cái nhận thức là đang còn lệch lạc.
Và cũng là những cái trường hợp là họ có cái cuộc sống khó khăn.
Xuất phát từ những cái tâm lý hám danh, hám lợi của các đối tượng.
Tuyên truyền sẽ được cho tiền, rồi được phong chức, rồi tham gia, cho nên là nhiều người vẫn lầm tưởng và tin.
Và dẫn đến cái việc làm theo cái sự hướng dẫn của các cái đối tượng tuyên truyền ở bên ngoài.
Trong thời gian dài bị cơ quan công an Việt Nam đấu tranh bóc gỡ, đầu năm 2017, tại Hoa Kỳ.
Số cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Ráo riết củng cố lại tổ chức, phát triển lực lượng trong nội địa.
Chúng lên kế hoạch khủng bố, phá hoại các mục tiêu trọng điểm.
Thậm chí có ý định ám sát cán bộ vào dịp Việt Nam kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Hai thành viên của tổ chức khủng bố này là Phan Angel và Nguyễn James Han.
Tên thật là Phan Thị Đào và Nguyễn Thanh Hân, đều quốc tịch Hoa Kỳ.
Được bí mật cử về nước, trực tiếp chỉ đạo số trong nội địa hoạt động.
Tất cả các mắt xích đều liên lạc qua bí danh, bí số định sẵn nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan an ninh.
Trong hai ngày mùng 8 và 22 tháng 4 năm 2019.
Chúng đã ném bom xăng thiêu rụi hơn 320 chiếc xe tại nhà giam giữ phương tiện vi phạm giao thông của Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đặt bom xăng tại hai địa điểm của sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.

Ra chúng còn lên kế hoạch gây cháy nổ một số trụ sở các cơ quan nhà máy.
Nhưng sớm bị lực lượng công an Việt Nam phát hiện, ngăn chặn khi chưa kịp hành động.
Đây là một cái thủ đoạn là rất là manh động.
Và cái nếu như mà để cái việc mà khi hậu quả của cái việc thực hiện các cái thủ đoạn này.
Thì là nếu mà không phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Thì hậu quả sẽ rất lớn, tác động ảnh hưởng đến tư tưởng.
Đến các cái môi trường, ảnh hưởng đến cái sự an toàn, trật tự an toàn xã hội.
Ở địa phương mà nơi các đối tượng thực hiện các hành vi phá hoại này.
Trong vụ việc này, 15 đối tượng tham gia vào hoạt động khủng bố, phá hoại.
Phải nhận những bản án thích đáng với tội danh khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân theo Điều 84 Bộ Luật Hình sự Việt Nam.
với bản án từ 4 đến 16 năm tù.
Đây là một trong số 15 đối tượng nhận chỉ đạo và đóng vai trò tích cực.
Trong hoạt động phá hoại đất nước. Bản án 5 năm cải tạo có lẽ đã đủ thấm thía.
Khi tin vào những lời hứa hẹn hão huyền, viển vông.
Đánh mất khoảng thời gian đẹp đẽ nhất của tuổi trẻ.
trong hoạt động phá hoại đất nước bản án năm năm cải tạo có lẽ đã đủ thấm thiế

trong hoạt động phá hoại đất nước bản án năm năm cải tạo có lẽ đã đủ thấm thiế khi tin vào những lời hứa hẹn hảo huyền viển vông

Hiện là đối tượng truy nã của cơ quan công an Việt Nam.
Chỉ vì tin vào những lời hão huyền mà cái giá phải trả đối với kẻ tiếp tay cho các thế lực thù địch phá hoại đất nước như Dương.
Là một bản án 11 năm tù, phải bồi thường số tiền lên tới 800 triệu đồng cho Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, An Giang và Kiên Giang đã xét xử gần 20 đối tượng.
là thành viên của tổ chức khủng bố chính trị
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, tuyên phạt nhiều bản án thích đáng, mức cao nhất là 13 năm tù cho tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Mặc dù số này không thực hiện những hoạt động khủng bố, nhưng đóng vai trò tích cực trong việc lôi kéo, phát triển lực lượng.
In ấn tài liệu Hiến pháp Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, chuẩn bị cờ vàng ba sọc đỏ.
Xúi giục người tham gia trưng cầu dân ý, bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống của Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra, chúng đẩy mạnh đăng tải, phát tán những thông tin xuyên tạc.
Bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng, nhà nước, chia rẽ chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Qua đấu tranh khai thác thì nhiều đối tượng thì cũng đã thừa nhận rằng là.
chính phủ quốc gia việt nam lâm thời sau khi tham gia tổ chức chính phủ quốc gia việt nam lâm thời
Thì các đối tượng cầm đồ có cáo bên ngoài sử dụng Facebook liên lạc, đặt bí danh, bí số.
Và cung cấp các mật khẩu để vào phòng họp.
Đó là một cái thủ đoạn là đối phó hết sức tinh vi.
Chúng lợi dụng cái sự phát triển của khoa học công nghệ cũng như là các cái ứng dụng trên nền tảng internet.
Để tổ chức các hoạt động trực tuyến.
Đơn cử trong 12 đối tượng là thành viên của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Được đưa ra xét xử tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 4 năm 2000.
Trần Văn Long.
Nguyễn Minh Quang.
Hồ Thị Xuân Hương.
Nguyễn Thị Kim Phượng.
Lê Ngọc Thành.
Đều được số lưu vong đặt cho các bí số.
Phụ trách các khu vực An Giang, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Phú Yên và Kon Tum.
Hay như hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa.
Và Dương Thị Bé được đưa ra xét xử vào ngày 16 tháng 10 vừa qua tại tỉnh Kiên Giang.
Khi được phân công vào bộ phận gọi là Nha nhân viên Bộ Quốc phòng và Đoàn lữ quân nhân.
Ngoài việc được cấp nhiều bí số khi nhận nhiệm vụ do số bên ngoài chỉ đạo như A1242, A6029, A10001, A1097, A0001, B20.
Còn có nhiều bí danh như Nguyễn Nghĩa, Trần Nghĩa, Nguyễn Hoàng Nghĩa, Trần Chánh Trung, Mai Liên.
Mai Chí Thanh.
Quá trình đấu tranh của cơ quan an ninh cho thấy, rất nhiều đối tượng không hiểu hoặc biết rất ít về tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cũng không tiếp xúc trực tiếp với các đối tượng cốt cán mà chỉ liên lạc thông qua các nền tảng mạng xã hội.
Chỉ vì tin vào những lời hứa hẹn về vật chất mà hoạt động theo chỉ đạo của chúng.
Người dân hết sức nâng cao cảnh giác trước những âm mưu ý đồ hoạt động tuyên truyền lôi kéo của tổ chức này. Những người tham gia tổ chức này là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
hát giam vợ của ihon không còn sức lao động
Hai con nhỏ dại nheo nhóc. Hát Dăm, vợ của Ihon, không còn sức lao động.
Cuộc sống của ba mẹ con bây giờ trông cậy cả vào người mẹ già ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Giờ này trong trạm giam, có lẽ hắn sẽ không khỏi xót xa ân hận nếu như nhìn thấy viễn cảnh này.
Âu cũng là bài học cho những kẻ chọn lầm đường, thực hiện mưu đồ phá hoại sự ổn định và phát triển của đất nước. Đây là hình ảnh mà Đào Minh Quân và tay chân của hắn trong tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, trong buổi công bố phát hành tiền ảo, trưng cầu dân ý, hay nôm na là một hình thức bỏ phiếu bầu cho hắn ta trở thành tổng thống của nền đệ tam Việt Nam Cộng.
Đào Minh Quân được số chống cộng lưu vong dựng lên làm tổng thống thế hệ thứ ba với ảo tưởng khôi phục lại chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Mục tiêu, sứ mệnh của tổ chức bát nháo này là lấy lại đất tổ, không làm khổ dân. Trong sự kiện lèo tèo quan khách này,
Lại được dịp ba hoa, khoác lác, xuyên tạc lịch sử, ca ngợi quân lực Việt Nam Cộng Hòa hay để phô trương thanh thế cho tổ chức của mình.
Hắn khoe khoang đồng tiền ảo của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời có hình Đào Minh Quân sẽ là đồng tiền quốc tế.
Đỉnh cao về sự hoang tưởng đến mức khôi hài của Đào Minh Quân là việc hắn nhắc lại tập hồ sơ mấy nghìn trang khởi kiện cả chính phủ Trung Quốc và chính phủ Việt Nam.
Đã gửi ra Tòa án Hình sự Quốc tế.
Hồi tháng 4 năm 2015, đòi bồi thường 36.000 tỷ đô la.
Số tiền này chúng sẽ tặng chính phủ Hoa Kỳ 15.000 tỷ như một lời cảm ơn đất nước đã cưu mang cho cuộc sống lưu vong, tị nạn của chúng.
Số tiền 21.000 tỷ còn lại sẽ tặng nhân dân Việt Nam.
Chẳng biết kiện cáo đến đâu, tòa xử thế nào mà đến giờ đã hơn 7 năm.
Người Việt ở hải ngoại cũng như trong nước chẳng ai nghe thêm thông tin nào về vụ kiện.
Còn với cư dân mạng, những phát biểu đầy tấu hài của Đào Minh Quân lại khiến họ được phen cười ngao ngán.
Mình đâu có tư cách gì mà đâu mà mang quân về 1-20 ngàn quân ở đâu mang.
Cái đó là gạt gẫm đồng bào trong nước. Tôi không chấp nhận.
Cái thứ hai, 20.
Sáu nước nào ủng hộ, Hoa Kỳ nào chấp nhận cái chuyện mà có một chính phủ lưu vong nằm ở trên đất nước Hoa Kỳ.
Mà trong khi Hoa Kỳ đã bàn giao theo cái hiến pháp của Hoa Kỳ đã bàn giao với Cộng sản Việt Nam.
Cái đó, những cái đó là cái đó mình đánh lận con đen, mình làm nó tội nghiệp đồng bào trong nước.
Họ mất, họ tin họ sẽ chết.
Cái thứ ba, anh trong cái tình huống này anh lấy tư cách gì mà anh bầu phiếu, anh bầu cử, anh đếm phiếu, anh lấy ở đâu?
Không biết là ông ăn nhầm cái gì hoặc là ông uống nhầm cái nước gì mà ông làm việc giống như là một cái người ở cõi trên, không phải ở cái cõi mà trần gian này nữa.
Kết luận lại là tôi không hiểu nó ông Trần không hiểu nổi ông Đào Minh Quân, và tôi cho rằng việc làm của ông là không thực tế đấy thôi.
Để phục vụ cho ý đồ chống phá nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản, thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam.
Kể từ khi thành lập Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời năm 1991, Đào Minh Quân đã cùng đám tay chân cũng lập ra các ban bệ, đoàn thể.
Phụ trách từng bộ phận là số cốt cán thân cận, tự phong chức vụ cấp bậc, như cầm đầu là Đào Minh Quân, tự xưng thủ tướng, dưới quân là những trợ thủ.
Đều là các đối tượng có thể coi là lẩm cẩm, xếp vào hàng phụ lão như Quách Thế Hùng, cấp bậc đại tướng, Tổng cục trưởng Tổng cục Quân huấn, kiêm Tổng tham mưu phó Quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Nguyễn Đức Thắng, cấp bậc chuẩn tướng, kiêm Chánh Văn phòng Thủ tướng.
Lý Hồng Thái, cấp bậc Trung tướng, Tổng cục trưởng Tổng cục Võ học, Tổng tham mưu phó Quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Triệu Thanh Hoa, còn gọi là Kelly Triệu, cấp bậc chuẩn tướng, phụ trách thanh niên.
Lâm Ái Huệ, chuẩn tướng, làm Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Ngoài ra, tổ chức bát nháo này còn có một số thành viên cốt cán như Phạm Thị Anh Đào, còn gọi là Lisa Phạm, kẻ chuyên móc nối, chỉ đạo số đối tượng trong nước thực hiện các hoạt động khủng bố phá hoại.
Lê Đình Khương, Hoàng Vạn Lý, Phan Văn Hiền, William Bé Lê, Nguyễn Kim.
Phụ trách các ban bệ, quân binh chủng khác nhau. Cái nguồn tài chính thì chủ yếu của tổ chức này.

mạnh thường quân là năm usd khách đặc biệt đóng năm trăm linh usd và thường dân là một trăm năm mươi usd
Nếu như biết rõ bản chất, ý đồ và nhận ra sự hoang tưởng của những đối tượng trong tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Có lẽ sẽ không có nhiều kẻ trong nước mê muội tin theo chúng và phải nhận những bản án nghiêm khắc theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thời gian gần đây, lợi dụng các nền tảng tiện ích của mạng xã hội cũng giống như nhiều tổ chức phản động lưu vong khác.
Những đối tượng trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động móc nối, phát triển lực lượng trong nước.
Với thủ đoạn, hình thức tinh vi khiến nhiều người khó có thể nhận biết và vô tình trở thành nạn nhân.
Tiếp tay cho tổ chức khủng bố này.
Quá trình gọi hỏi, đấu tranh với các đối tượng là thành viên của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tại Hải Dương, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Thời gian vừa qua, cơ quan an ninh phát hiện, ngoài việc đánh vào tâm lý hám lợi, nhận thức chính trị hạn chế.
Một số người bị lôi kéo từ việc tham gia các hội nhóm, kết bạn trên mạng xã hội.
Sau đó vô thức chia sẻ, tán phát những thông tin xuyên tạc về Đảng và Nhà nước Việt Nam do các đối tượng đăng tải.
Mà không kiểm chứng nội dung. Qua cái mình chia sẻ và mình xem ấy, thì họ tự dưng họ đưa mình vào nhóm.
Đưa vào cái nhóm đó, xong rồi nào là cái gì tổ chức Việt Nam Quốc gia lâm thời là Đào Minh Quân rồi này, nói chung chung là như vậy thì là họ tự dưng họ.
Lập ra group ấy, xong họ mời mình vào. Thì em vào thì mình.
Cũng chỉ là người mà mình xem thôi, chứ mình cũng không có cái vấn đề là cái chuyện là muốn là thế nọ muốn thế kia.
Hay là nhận tiền từ tổ chức này hay nhận tiền từ tổ chức kia.
Hay là cụ thể là giao việc cho mình phải làm thế này, phải làm thế kia, không có.
Khi add vào cái nhóm đấy thì mình cũng có like một hai lần gì đó.
Nhưng mà tuy nhiên là sau đó mình chẳng để ý đến cái nhóm ấy nữa.
Bởi vì là mình cũng chẳng thấy có gì ở đây có cái đối tượng khách hàng nào mà người ta hướng về cái vấn đề làm đẹp cả.
Chỉ trong cái Facebook đấy thì chỉ nói về những cái là.
Kiểu gần như là có những cái người mà theo như mình hiểu là trước của năm 75 ấy.
Như kiểu người ta gọi là thế hệ trước của năm 75 ấy.
Thì mình cũng nghĩ rằng là người ta cũng không có nhu cầu.
Và ngoài ra nữa là người ta cũng không phải là những đối tượng khách hàng mình hướng tới.
Cho nên mình có like xong bài là mình không để ý đến nó.
Đến giờ, Đào Minh Quân cùng những kẻ chống cộng.
Có biểu hiện hoang tưởng trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đã làm được những gì như đã hứa?
Thứ duy nhất mà chúng đem đến cho những người chót mê muội tin theo.
Thực hiện hành vi phá hoại sự ổn định, phát triển của đất nước.
Là phải chịu mức án nhiều năm tù.
Đó là bài học đắt giá cho tất cả những ai mơ tưởng về chiếc bánh vẽ của các thế lực thù địch.
Quay lưng lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Bên cạnh các tổ chức khủng bố như Việt Tân, Triều Đại Việt.
Thì ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Bộ Công an Việt Nam đã chính thức đưa Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời vào danh sách tổ chức khủng bố.
Đào Minh Quân, Lisa Phạm là những đối tượng nguy hiểm hiện đang bị truy nã của cơ quan công an.
Tất cả những ai tham gia là thành viên của tổ chức này đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật hình sự Việt Nam.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này tuần sau.